Thông tin từ Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia vừa có kết quả kiểm nghiệm mẫu nấm dương tính với độc tố psilocin gây ra vụ ngộ độc ở huyện Văn Bàn, Lào Cai ngày 23 tháng 5.
Theo Sở Y tế tỉnh Lào Cai, ngày 24 tháng 5, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Lào Cai đã gửi công văn đến Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia.
Về việc hỗ trợ kiểm nghiệm mẫu phục vụ công tác điều tra ngộ độc thực phẩm, kèm mẫu nấm khiến 3 người ở thôn Sung 2, xã Khánh Yên Hạ, huyện Văn Bàn ngộ độc vào ngày 23 tháng 5, phải điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia Bộ Y tế đã tiến hành nghiên cứu, xem xét chỉ định chỉ tiêu, thực hiện phân tích và có kết quả kiểm nghiệm ban đầu, phát hiện mẫu nấm dương tính với độc tố psilocin.
Sở Y tế Lào Cai cho biết, psilocin là độc tố có trong nấm gây rối loạn tâm thần.
Nấm thức thần chứa chất psilocin hay psilocin và psilocybin là những chất gây ảo giác có trong danh mục chất ma túy bị cấm tại hầu hết quốc gia.
Tại Việt Nam, nấm thức thần bị cấm sử dụng theo Nghị định số 73/2018 NDCP ngày 15 tháng 5 năm 2018 của Chính phủ, quy định về danh mục chất ma túy và tiền chất.
Triệu chứng rối loạn thần kinh tâm thần xuất hiện trong vòng 20 đến 60 phút sau ăn nấm.
Gồm ảo giác, rối loạn thính giác, thị giác và đôi khi xúc giác, dị cảm trên da, rối loạn cảm xúc.
Do đó rất nguy hiểm bởi người sử dụng loại nấm này bị ngộ độc sẽ có hành vi tấn công người khác do nghĩ cá nhân mình đang bị hại.
Một số triệu chứng khác của loại nấm độc này như giãn đồng tử, mạch nhanh, tăng huyết áp, nôn mửa, đỏ mặt, yếu cơ, co giật, hôn mê khi bệnh nhân bị ngộ độc nặng.
Như tin đã đưa, ngày 23 tháng 5, người nhà ông Vương Văn Hát ở thôn Sung 2, xã Khánh Yên Hạ, huyện Văn Bàn.
Hái nấm chưa rõ tên ngoài vườn về nấu canh ăn bữa trưa.
Sau khi ăn cũng khoảng 30 phút sau, ba người trong gia đình có biểu hiện buồn nôn, nôn, đau đầu, chóng mặt, được người nhà đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Trong số đó có 2 bệnh nhân trở nặng nên cả 3 người bị ngộ độc do ăn nấm đều được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai chăm sóc và điều trị tích cực.
Ngay khi nhận được thông tin, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Lào Cai đã phối hợp với Trung tâm Y tế huyện Văn Bàn, phối hợp cùng các cơ quan liên quan điều tra, xác minh vụ việc.
Loại nấm gây ngộ độc này có kích thước khá lớn, cao khoảng 13 cm, đường kính mũ nấm khoảng 10 đến 12 cm, có màu trắng, phiến rộng, hơi khum.
Các cơ quan chức năng đã gửi hai mẫu nấm tương tự loại nấm các bệnh nhân đã ăn, gửi mẫu nấm do người nhà bệnh nhân cung cấp.
Để gửi xuống Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia kiểm nghiệm theo quy định.
Tới nay, cả ba bệnh nhân ngộ độc nấm ở huyện Văn Bàn được đưa về điều trị tại khoa cấp cứu và khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai, đã hồi phục sức khỏe và được xuất viện về nhà.
Theo các bác sĩ, nấm ảo giác hay còn gọi là nấm ma thuật hay nấm thần, nấm psilocin, tên khoa học Psilocybe pelliculosa, mọc ở nhiều nơi trên thế giới.
Có đến 200 loại nấm khác nhau thuộc họ này chứa chất psilocybin với hàm lượng khác nhau nên mức độ gây độc, ảo giác cũng khác nhau.
Có loại ăn cả một tay nấm chưa nguy hiểm tính mạng, nhưng có loại chỉ cần một lượng nhỏ đã có thể chết người.
Ngày nay, khoa học đã biết nhiều loại nấm độc có chứa chất gây ảo giác như nấm cựa gà chứa chất ergotamine được điều chế thành chất gây nghiện, là một chất gây ảo giác cực mạnh.
Giới khảo cổ học nghiên cứu các bức điêu khắc trong nhiều hang động cho thấy những loại nấm ma thuật này được sử dụng trong thời tiền sử.
Tại các nghi lễ mang tính tôn giáo.
Năm 1959, nhà hóa học người Thụy Sĩ đã phân lập được hoạt chất psilocybin từ nấm ma thuật.
Ông cũng là người đã tìm ra LSD từ nấm cựa gà.
Cả hai chất này được sử dụng thử nghiệm trong y học một thời gian ngắn, nhưng sau đó bị cấm vào năm 1965 bởi một công ước quốc tế.
Theo bác sĩ Hiền, loại chất có trong nấm khi đưa vào cơ thể sẽ được chuyển hóa thành chất tác động lên não bộ và gây ảo giác.
Thường là ảo thị, hoang tưởng hay có hoang tưởng bị hại.
Tình trạng này rất nguy hiểm.
Bởi người sử dụng nấm có hành vi tấn công người khác do nghĩ mình bị hại.
Hoạt chất psilocin cũng tác động lên hệ thần kinh tự chủ, gây các rối loạn về huyết động như tăng hoặc giảm nhịp tim.
Tăng giảm huyết áp tùy thuộc vào liều sử dụng, giãn đồng tử, tăng thân nhiệt, đổ mồ hôi, buồn nôn, nôn.
Các triệu chứng này xuất hiện khi dùng quá liều và là nguyên nhân dẫn đến tử vong.
Psilocybin là hợp chất quan trọng có trong nấm, gây ảnh hưởng đến não và khiến người dùng có ảo giác phong phú.
Sống động như hình ảnh thất thường, màu sắc phóng đại, mùi vị và âm thanh khác lạ so với thực tế.
Tóm lại, não dường như trở nên điên cuồng, giống như sau khi dùng LSD, tức thuốc ảo giác mạnh.
Gây kích thích hoạt động tổng thể của não, khiến não hưng phấn.
Nó làm cho não trở nên siêu kết nối, cho phép các vùng xưa nay ít hoạt hóa trở nên hoạt hóa mạnh.
Siêu kết nối này sẽ biến mất khi psilocybin hết tác dụng.
Tác động vĩnh viễn.
Đã có một số nghiên cứu được tiến hành tại Mỹ cho thấy khi được tiêm vào người.
Sẽ khiến tính cách của họ bị thay đổi, chứ không đơn thuần là xáo trộn các liên kết thần kinh.
Người dùng trở nên cởi mở, phóng khoáng, hấp dẫn người khác hơn.
Chúng có tác động lâu dài tới hơn một năm chứ không chỉ nhất thời.
Cụ thể, người dùng nấm MM có các hiệu ứng lâu dài, bền bỉ.
Trong ít nhất 14 tháng sau một liều duy nhất và có thể thay đổi vĩnh viễn nhưng lại theo chiều hướng tích cực.
Tạo ra những giấc mơ ảo giác.
Psilocybin là hợp chất đặc biệt mà nhiều loại thuốc khác không có.
Tạo ra hiệu ứng độc đáo cho con người, giúp não có những giấc mơ ảo giác trong khi đang tỉnh táo.
Qua kỹ thuật quét MRI những người bị ảnh hưởng bởi psilocybin cho thấy.
Lưu lượng máu gia tăng tại vùng hippocampus và vùng vỏ não vành trước.
Nơi đảm nhận xử lý cảm xúc và là một trong những vùng não đầu tiên tiến hóa mạnh nhất của con người.
Hai phần của não không chỉ sáng lên như một cây nến sau khi dùng psilocybin.
Mà nó còn tạo ra siêu kết nối với các vùng não khác.
Kể cả những vùng lâu nay nằm im.
Ảnh hưởng này của psilocybin tương tự như khi ngủ và nằm mơ.
Tạo ra ảo giác mạnh.
Mặc dù không hiểu đầy đủ và chính xác cách psilocybin tạo ra các hiệu ứng ảo giác mạnh.
Như người ta giả thiết, psilocybin đã làm cho hệ thần kinh hoạt động quá mức.
Tạo ra siêu kết nối, làm cho các bộ phận khác nhau của não và hệ thần kinh liên thông với nhau theo những cách bất thường.
Tạo ra những cảm giác sống động mạnh mẽ, chẳng hạn như bức tường tan chảy.
Màu sắc chói lòa, vật thể trong thế giới thực biến đổi hay biến dạng nghiêm trọng khác với thực tế.
Đặc biệt, với psilocybin, khi dùng người ta còn thấy sự đồng cảm.
Hiện tượng khi những đường mòn thần kinh của các giác quan vượt qua và chập chờn.
Khiến người trong cuộc xuất hiện cảm giác lạ lùng khác thường.
Psilocybin không chỉ tạo ra trạng thái mơ màng do kích thích các vùng lõi.
Và các vùng não nguyên sơ xử lý cảm xúc sâu sắc nhất của con người.
Mà nó còn chủ động đóng khả năng nhận thức ở mức cao hơn của não bộ.
Psilocybin đã làm giảm tác động trên các vùng não đi sau về muộn trong chuỗi tiến hóa.
Như vùng vỏ não trước trán, các khu vực chịu trách nhiệm như tư duy cao, lý luận và tự nhận dạng.
Điều này khiến người dùng có trải nghiệm thân mật hơn và bạo dạn trong các hoạt động đời thường.
Nhiều người khi dùng psilocybin cho hay họ có cảm giác kết nối tốt hơn nhưng mang tính tích cực.
Điều đáng lo ngại, loại ma túy mới này đang được các đối tượng giao bán công khai qua mạng xã hội.
Chỉ cần lên mạng tìm kiếm nấm thần, nấm thức thần, nấm ma thuật, tạp chí nấm ma thuật, học viện nấm thần.
Thì hàng loạt trang Facebook giao bán nấm thần xuất hiện.
Click vào trang Nấm Thần, có gần 2.200 lượt like trang và theo dõi.
Nơi này giao bán một gói nấm, còn được gọi là một chip, với giá 500.000 đồng.
Người mua chỉ cần nhắn tin inbox để lại số điện thoại, địa chỉ giao hàng.
Sẽ có người giao hàng miễn phí tận nơi trong ngày và muốn mua bao nhiêu chip cũng có.
Theo người bán quảng cáo, cảm giác sau khi dùng nấm thần bay bổng, lên mây khó tả.
Khi thấy khách hàng có vẻ lo lắng vì sợ không biết hàng thật hay hàng giả.
Chủ trang nấm ma thuật quảng bá.
Nấm bên mình là hàng thật, loại VIP nhất thị trường nấm hiện nay.
Bán cho rất nhiều người trẻ và cam kết nếu giả sẽ đền tiền gấp 10.
Người bán còn tư vấn cách dùng nấm sao cho có hiệu ứng ảo giác mới nhanh xuất hiện.
Sau khi dùng nấm thần thì lên giường nằm, nhắm mắt lại và chờ đợi hiệu ứng.
Khoảng 20 phút, hiệu ứng sẽ xuất hiện, tâm trí hoàn toàn tách biệt khỏi thế giới bên ngoài.
Sau khoảng 2 tiếng thì chuyển sang trạng thái du hành tâm trí mà người dùng nấm không kiểm soát được.
Khi khách hỏi thêm về nguồn gốc hàng hóa, chủ trang nấm ma thuật cảnh giác.
Bữa giờ nhiều phóng viên hay phỏng vấn nên mình tránh đề cập mấy vấn đề này.
Theo bác sĩ Đỗ Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Tư vấn và Cai nghiện ma túy.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Hiện có đến 200 loại nấm khác nhau chứa chất psilocybin, mức độ gây độc, ảo giác khác nhau.
Có loại chỉ cần một lượng nhỏ đã có thể gây chết người.
Do nấm thức thần là tự nhiên nên mức độ ảo giác mạnh hơn.
Trong khi đó, một lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy C47 Bộ Công an cảnh báo.
Trong nấm thức thần có hai chất ma túy nên được các đối tượng sử dụng ma túy điều chế thành chất gây nghiện khác nhau.
Các chất có trong nấm thức thần khi ăn vào cơ thể sẽ tác động lên não bộ và gây ảo giác.
Thường là ảo thị hay bị hoang tưởng.
Việc phát hiện và ngăn chặn loại ma túy này gặp khó khăn.
Vì nó chỉ là những cây nấm như nhiều loại nấm khác ăn được ở Việt Nam, dễ cất giấu trong túi giới trẻ.
Về ảo giác khi sử dụng nấm thần, bác sĩ Hùng phân tích.
Khi chất kích thích bắt đầu tác động lên hệ thần kinh sẽ gây nên ảo giác.
Khiến cho người sử dụng cảm giác như mình được đưa vào một thế giới khác, thành một con người khác.
Hiện nay, nhiều người trẻ sử dụng loại nấm ma túy này là do tò mò về ảo giác.
Có người thể trạng yếu thì trở nên kiệt sức, không thể thoát khỏi ảo giác nếu không có sự đánh thức của người khác.
Và càng dùng nhiều càng lệ thuộc vào loại ma túy cực độc này, bác sĩ Hùng nói.
Cũng theo bác sĩ Hùng, biểu hiện khi sử dụng nấm thần là người sử dụng sẽ bị rối loạn về huyết động.
Tăng hoặc giảm nhịp tim, huyết áp, tùy thuộc vào liều dùng.
Ngoài ra còn bị giãn đồng tử, tăng thân nhiệt, đổ mồ hôi, buồn nôn.
Các loại ma túy mới thường gây mất ngủ nên cơ thể người sử dụng ma túy rất ốm, không tăng cân được.
Chất psilocybin tác dụng vào thần kinh bằng cách phá vỡ mạng lưới thông tin liên lạc bình thường của não.
Cho phép kết nối các vùng não vốn không tương tác với nhau.
Điều này có thể dẫn đến hưng phấn, ảo giác và bị thay đổi nhận thức, không kiểm soát được hành vi.
Dùng thường xuyên sẽ gây nghiện và trường hợp dùng quá liều có thể dẫn đến tử vong, bác sĩ Hùng cảnh báo.